Theo dự kiến thì vào ngày mai ngày 16 tháng 1, nhóm tham gia vụ khủng bố trên địa bàn của tỉnh Đắk Lắk.
Xảy ra vào rạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2023 sẽ được cơ quan tố tụng đưa ra xét xử theo pháp luật.
Theo cơ quan chức năng, quá trình điều tra, cơ quan tố tụng đã có quyết định đưa ra xét xử đối với 100 bị cáo trong vụ án.
Trong đó 55 đối tượng bị truy tố về tội khủng bố nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, 39 đối tượng bị truy tố về tội khủng bố.
Đối tượng bị truy tố về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép và một đối tượng bị truy tố về tội che giấu tội phạm.
Ngoài ra có 6 đối tượng đang sống ở nước ngoài sẽ bị xét xử vắng mặt về tội khủng bố.
Theo nội dung vụ án, vào đêm ngày 10 tháng 6 năm 2023, dạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2023, khoảng 100 đối tượng là người dân tộc thiểu số.
Chia thành hai nhóm tấn công vào trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Cơ Tu và Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Giết chết 4 cán bộ công an xã, làm bị thương 2 cán bộ công an xã khác.
Trên đường rút chạy, các đối tượng tiếp tục phá hoại nhiều tài sản của người dân, uy hiếp ba người dân làm con tin.
Chặn xe giết chết hai cán bộ xã cùng ba người dân khác.
Đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, xâm hại đến tính mạng sức khỏe cán bộ người dân.
Phá hủy tài sản cơ quan, tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk với mục đích nhằm lật đổ chính quyền nhân dân để thành lập cái gọi là.